Theo Tổng cục Hải quan, tính chung trong 8 tháng đầu năm, cán cân thương mại xuất siêu đạt gần 13,5 tỷ đô la Mỹ, gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa trong 8 tháng đầu năm đạt hơn 336,9 tỷ đô la Mỹ.
Tổng trị giá xuất khẩu đạt 175,36 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó, nhóm hàng điện thoại và linh kiện dẫn đầu về kim ngạch xuất khẩu và cũng có mức tăng cao so với tháng 7, với kết quả đạt gần 5,35 tỷ đô la Mỹ, tăng tới 24.
Tuy nhiên, nhóm hàng này dù vẫn duy trì đạt gần 31,6 tỷ đô la Mỹ, nhưng kim ngạch giảm 5,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Năm nhóm hàng xuất khẩu khác đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ trở lên gồm máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, dệt may, máy móc, thiết bị.
Dụng cụ phụ tùng, giày dép, gỗ và sản phẩm gỗ.
Về hoạt động nhập khẩu, nhóm hàng lớn nhất là máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện với kim ngạch hơn 6 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,6% so với tháng trước.